Đây là trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron ghi nhận tại nước ta từ người nhập cảnh.
Đã được cách ly, quản lý kịp thời ngay từ khi nhập cảnh.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình, cũng như sự biến chủng mới Omicron tại Việt Nam.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và tiêm chủng đầy đủ.
Sau khi phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Qua truy xét, cơ quan chức năng đã xác định có 4 người ở Nghệ An đi chung chuyến bay với ca nhiễm Omicron đầu tiên ở Việt Nam.
Cụ thể, hai trường hợp được xác định ở thành phố Vinh, một trường hợp ở huyện Yên Thành, một trường hợp ở huyện Quỳnh Lưu.
Những trường hợp trên đã hoàn thành cách ly tại FLC Thanh Hóa, về địa phương vào ngày 26 tháng 12 vừa qua.
Cả bốn trường hợp đang thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, hiện cả bốn trường hợp sức khỏe đều ổn định.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi tình hình Covid-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vô cùng căng thẳng với số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Theo đó, hơn 10.000 trong số hơn 20.000 người mắc Covid-19 đang được điều trị tại nhà đã sang sẻ cho các khu điều trị của các bệnh viện Hà Nội.
Tuy nhiên, thực tế là rất nhiều F0 tự điều trị tại nhà đang loay hoay, không biết phải xoay sở thế nào.
Và làm thế nào để F điều trị tại nhà hiệu quả, không chuyển nặng là vấn đề.
Đang được đặt ra.
Qua 4 đợt dịch Covid-19, tòa CT3C khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai luôn giữ vững bức tường thành là vùng xanh phòng chống dịch.
Tuy nhiên, khi diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố ngày càng phức tạp, điểm dân cư này đã xuất hiện nhiều ca F0 chỉ trong vài ngày.
Theo phản ánh của các trường hợp F tại đây, từ ngày được xác định là F ngày 21 tháng 12 đến nay chưa nhận được thuốc điều trị và hàng ngày phải tự điều trị tại nhà.
Với dân số gần 90.000 nhân khẩu, Hoàng Liệt không chỉ là phường đông dân nhất quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội mà còn nằm trong top phường có dân số nhiều nhất nhì thành phố.
Mặc dù quân số trạm y tế phường tăng cường lên 11 người, cao nhất quận vẫn không thể đảm đương nổi khối lượng công việc ở đây.
Nhất là trong những ngày này, quận Hoàng Mai luôn có số ca F0 ghi nhận mỗi ngày cao nhất thành phố.
Hằng ngày tại trạm y tế, cán bộ nhân viên y tế của trạm phải bận từ sáng đến đêm.
Ông Tạ Quốc Thái, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Khi ông đang xuống địa bàn, ông cho biết, dân số đông nhưng trạm y tế phường chỉ có 11 cán bộ nhân viên y tế nên công việc quá tải.
Phường Hoàng Liệt cũng đã thành lập các tổ hỗ trợ điều trị cho f.
Ông Thái cho biết thêm sẽ kiểm tra các sự phối hợp giữa trạm y tế với các lực lượng liên quan cũng như xem thuốc trong kho có còn hay không.
Ngay khi có ca F0 xuất hiện đến nay, y tế phường Hoàng Liệt đã xét nghiệm cho F1 và hai lần phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà.
Việc mua các nhu yếu phẩm hàng ngày.
Và thuốc men cho các gia đình F được tổ trưởng tổ bảo vệ, tổ trưởng tổ dân phố giúp đỡ.
Tuy nhiên, việc điều trị cho bệnh nhân là cấp bách.
Các trường hợp F mong muốn y tế phường sớm có thuốc và hướng dẫn điều trị cụ thể cho bệnh nhân.
Ngoài ra, khi xét nghiệm cho các trường hợp F1, cần xét nghiệm RT-PCR khẳng định lại cho các trường hợp F được phát hiện qua test nhanh để tránh sai sót.
Cũng là địa bàn nóng, quận Đống Đa có nhiều F được điều trị tại nhà.
Trưởng trạm y tế phường Trung Phụng, quận Đống Đa, Nguyễn Thị Phương Thúy cho biết, trạm y tế có 7 cán bộ, nhân viên quản lý, điều trị tại nhà cho 300 trường hợp F0.
Một nhân viên y tế phải trực 24 tiếng, tiếp nhận thông tin từ hai điện thoại di động và cố định.
Thực tế hiện nay, ở một số phường trên địa bàn thủ đô đã triển khai hiệu quả mô hình các tổ phản ứng nhanh, hỗ trợ các trường hợp F không thể nhẹ điều trị, cách ly tại nhà và trạm y tế lưu động nhờ sự phân công rõ người rõ việc.